Thưa quý vị, sau 2 tuần tích hợp thẻ bảo hiểm y tế lên căn cước công dân có gắn chip.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai rộng rãi để tạo thuận lợi cho người dân khi khám chữa bệnh.
Cũng như cải cách hành chính theo hướng hiện đại hóa.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định là một trong những cơ sở y tế đầu tiên trên địa bàn thành phố.
Được lựa chọn để triển khai thực hiện thí điểm tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào thẻ căn cước công dân kể từ ngày 8 tháng 3 vừa qua.
Chỉ cần khai báo ở dưới chỗ cái quầy cô nhân viên đó là mình đi khám bệnh này, cô phát cái số này cho mình.
Xong rồi tới đây thì cô nhân viên nói là mình chỉ cần cái thẻ chip này thôi, không cần thẻ bảo hiểm y tế nữa.
Với hơn 3.000 bệnh nhân đến khám ngoại trú mỗi ngày.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định phải giải quyết rất nhiều thủ tục hành chính cho bệnh nhân.
Trong đó có việc sai sót thông tin, quên mang thẻ bảo hiểm y tế.
Vì vậy, việc tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân gắn chip.
Đang giúp cho bệnh viện thuận lợi hơn rất nhiều trong khâu thủ tục hành chính.
Giai đoạn đầu thì khoa khám sử dụng một cái đường link của bên giám định bảo hiểm xã hội.
Và cái đường link đó thì mình làm có bệnh nhân thì tích hợp được thẻ công dân gắn chip.
Thì hiện lên thông tin bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thì mình sẽ cho bệnh nhân tiếp nhận rất là dễ dàng.
Nhưng mà có những bệnh nhân.
Thì chưa tích hợp được, cho nên thì mình phải sử dụng qua thẻ giấy.
Hoặc là mình sử dụng cái điện thoại thông minh VSSID.
Có cái thông tin về bảo hiểm y tế thì mình sẽ tiếp nhận cho bệnh nhân.
Nhưng mà trong sau 1 đến 2 tuần triển khai thì ban giám đốc thấy cái việc tiếp nhận.
Qua cái kênh mà đường link của giám định bảo hiểm xã hội.
Thì nó hơi chậm so với mình tiếp nhận bằng trực tiếp lên cái mã quét.
Của thẻ căn cước công dân thì ban giám đốc đã trang bị cho khoa khám cái đầu quét.
Thì mình chỉ cần đưa cái mã quét, đưa cái thẻ căn cước công dân đó.
Mình quét một cái là bệnh nhân sẽ được tiếp nhận ngay.
Và cái mã quét, cái đầu quét này sẽ sử dụng được cho thẻ giấy luôn.
Rất là tiện lợi cho bệnh nhân.
Và hiện tại khi mà bệnh nhân có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thì mình có thể sử dụng tiếp nhận khám bệnh bảo hiểm y tế được ngay.
Do việc xác thực.
Thông tin công dân giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm đang được hoàn thiện.
Người bệnh khi đi khám chữa bệnh lần đầu nên mang theo thẻ bảo hiểm y tế.
Kèm giấy tờ tùy thân có ảnh hoặc điện thoại thông minh có tích hợp sử dụng VsSID.
Tức bảo hiểm xã hội số.
Trường hợp người bệnh, bảo hiểm y tế đã thực hiện được việc khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Thì từ lần khám bệnh sau chỉ cần xuất trình căn cước công dân gắn chip.
Riêng đối với nhân viên y tế khi có sử dụng thẻ công dân gắn chip.
Rất là tiện lợi vì chỉ sử dụng cần một cái thẻ công dân gắn chip.
Mình xác định đúng bệnh nhân này và tích hợp luôn cả thẻ bảo hiểm y tế.
Thì chỉ cần sử dụng một thẻ duy nhất là mình tiếp nhận được ngay.
Thì khi tiếp nhận bằng thẻ công dân gắn chip thì toàn bộ thông tin của bệnh nhân.
Đã có trong cái chương trình e-health quá trình bệnh sử của bệnh nhân.
Thì đã có trong chương trình của bệnh viện.
Là mình có thể theo dõi bệnh nhân được.
Việc xác thực thông tin công dân khi làm thủ tục khám chữa bệnh.
Để tạo sự thuận lợi, tiết kiệm thời gian, công sức cho người dân và cán bộ y tế.
Giảm bớt thủ tục hành chính, nâng cao hiệu lực quản lý trong lĩnh vực khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, việc tích hợp này giúp cơ sở y tế xác định được bệnh sử của người bệnh.
Các lần đi khám trước đó cũng thể hiện thông tin trên máy.
Như là một hồ sơ bệnh án điện tử thu nhỏ, hỗ trợ bác sĩ hiểu hơn thông tin của bệnh nhân.